Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Lào Cai về các nội dung xây dựng khu du lịch quốc gia Sapa mang tầm cỡ quốc tế và nâng cấp huyện Sapa thành thị xã Sapa.
Theo đó, Thủ tướng đã đồng ý về mặt chủ trương để chuyển nguyên trạng huyện Sapa thành thị xã Sapa nhằm nâng cấp Sapa thành khu du lịch quốc tế, thu hút khách du lịch trong khu vực và quốc tế đến với Việt Nam.
Phát biểu ý kiến kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương sự cố gắng, nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Lào Cai đã vượt mọi khó khăn, hoàn thành toàn diện, vượt mức các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội được giao.
Lào Cai luôn xác định mũi nhọn của địa phương để tập trung thực hiện tốt như nông nghiệp chất lượng cao, kinh tế biên mậu, du lịch. Từ đó đóng góp quan trọng không chỉ cho tỉnh mà cho cả khu vực Tây Bắc cũng như cả nước.
Đồng ý về mặt chủ trương.
Nâng cấp huyện Sapa thành thị xã Sapa với mục tiêu xây dựng Sapa không chỉ là khu du lịch quốc gia mà thành khu du lịch quốc tế, thu hút khách du lịch đến với Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, dù chọn phương án nào thì trước hết, tỉnh Lào Cai phải bảo đảm tính nguyên vẹn, giữ gìn bản sắc văn hóa.
Chúng ta giữ gìn cái văn hóa ở đây trong phát triển là yếu tố thu hút lâu dài của phát triển này.
Trên cơ sở chúng ta phát triển cơ sở hạ tầng, rồi các điều kiện.
Của địa phương để nó tương xứng với một cái thị xã.
Và quá trình đó là một quá trình vận dụng các tiêu chí mà Thường vụ Quốc hội đã đưa ra.
Một cách thuyết phục nhất với cái đặc thù của một cái thị xã vùng cao.
Thủ tướng giao Bộ Xây dựng làm việc trực tiếp với tỉnh Lào Cai để chọn phương án tốt nhất, có sức thuyết phục.
Giao Bộ Nội vụ chủ trì thành lập Hội.
Đồng thẩm định trình Chính phủ xem xét trước khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giao Bộ Tư pháp hướng dẫn Lào Cai hoàn thành các thủ tục cần thiết trên tinh thần tiết kiệm nhất.
Giữ gìn văn hóa ở mức độ cao nhất, hợp lòng dân.
Thủ tướng mong các cơ quan chức năng phối hợp chặt chẽ với Lào Cai.
Phấn đấu giữa năm 2018 hoàn thành đề án này.
Thủ tướng đánh giá các phương án đưa ra đều có ưu, nhược điểm riêng.
Do đó các bộ ngành và tỉnh Lào Cai phải xem xét kỹ trên cơ sở quy hoạch.
Điểm nhấn, hạ tầng, vệ sinh môi trường, an ninh trật tự.
Thủ tướng cũng lưu ý Lào Cai giữ gìn quan hệ hữu nghị tốt đẹp với địa phương láng giềng Trung Quốc.
Nhất là thúc đẩy.
Phát triển kinh tế cửa khẩu, đẩy mạnh việc kết nối hành lang kinh tế Côn Minh Trung Quốc, Lào Cai, Hà Nội.